Nóng từ 36 đến 38 độ xảy ra trên diện rộng suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Ninh Thuận.
Thậm chí ở khu vực vùng núi các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi, nơi gió phơn tác động mạnh.
Nhiệt độ còn có những điểm cao tới 39 độ, trời nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Và dự báo tình trạng nắng nóng kéo dài ở miền Trung sẽ còn kéo dài liên tục trong ít nhất từ 7 đến 10 ngày nữa.
Đối với các tỉnh phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn còn duy trì nhưng chỉ là một lớp mỏng dưới mực 1.500 m.
Khiến trong chiều và tối mai, ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn còn có mưa.
Nhưng cường độ mưa không lớn và diện mưa chỉ xảy ra ở mức giải rác.
Trong khoảng thời gian sáng đến chiều vẫn có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục dao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ. Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 33 đến 34 độ.
Cục bộ một số nơi ở miền Đông Nam Bộ nhiệt độ cao hơn và nắng nóng xảy ra một vài nơi.
Trên biển cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều chịu sự chi phối của gió Tây Nam với mức độ trung bình.
Cả hai huyện đảo đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi đó ở khu vực biển Tây, vùng biển từ Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.